Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 25 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 8 ca nhiễm COVID-19.
Và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Cũng trong ngày hôm nay đã có 6 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 25 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 8 ca mắc COVID-19 mới.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.168 ca.
Trong ngày, có thêm 6 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.057 ca, số ca còn đang điều trị là 76 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.576 người.